Tuy nhiên, cử tri và nhân dân còn băn khoăn lo lắng về tình trạng sạt lở, sụt lún, lũ quét tại một số địa phương.
Gây thiệt hại không nhỏ về người, tài sản, ảnh hưởng tới sản xuất và đời sống người dân.
Đặc biệt là vụ sạt lở nghiêm trọng tại đèo Bảo Lộc gây thiệt hại tính mạng của 3 cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông và một người dân.
Cử tri và nhân dân lo lắng tình trạng kinh doanh và sử dụng các chất kích thích gây nghiện như khí gây cười, si sa, kẹo ngậm ảo giác xuất hiện ngày càng nhiều.
Và hướng đến đối tượng chủ yếu là thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên.
Tình trạng thông tin cá nhân bị giao bán tràn lan trên mạng và bị lợi dụng để lừa đảo trực tuyến.
Tình trạng lừa đảo bằng hình thức du lịch miễn phí tiếp tục tiếp diễn.
Ban dân nguyện đề nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ quan tâm chỉ đạo các cơ quan có thẩm quyền kiểm tra đánh giá.
Tìm ra nguyên nhân và giải quyết rứt điểm những lo lắng của cử tri.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến vào báo cáo sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết liên tịch số 403 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chính phủ và Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quy định chi tiết các hình thức giám sát.
Phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, cho ý kiến về dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Quy định việc các cơ quan thanh tra được trích một phần từ các khoản thu hồi phát hiện qua thanh tra sau khi nộp vào ngân sách nhà nước.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đấu giá tài sản.
Sáng nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự chỉ đạo Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2023.
Tại xã Quang Trung, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Thời gian qua, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn tỉnh Đồng Nai nói chung và huyện Thống Nhất nói riêng không ngừng phát triển lớn mạnh.
Và đạt nhiều kết quả quan trọng.
Cấp ủy, chính quyền, mặt trận Tổ quốc các cấp của tỉnh đã quán triệt và triển khai thực hiện có hiệu quả chỉ thị, nghị quyết của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, của Ban Chỉ đạo Trung ương về xây dựng, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc gắn với các phong trào thi đua, cuộc vận động khác của địa phương.
Phát biểu chỉ đạo ngày hội, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị cấp ủy, chính quyền các cấp, các ngành, các tổ chức chính trị xã hội, lực lượng công an.
Và toàn thể nhân dân trên các địa bàn toàn tỉnh Đồng Nai nói chung và cán bộ nhân dân xã Quang Trung, huyện Thống Nhất tiếp tục quán triệt, tổ chức thực hiện nghiêm túc.
Có hiệu quả các văn bản chỉ đạo của Đảng, Nhà nước và hướng dẫn của Bộ Công an, Ban chỉ đạo Trung ương về công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phải được gắn chặt với các phong trào thi đua yêu nước khác ở địa phương do Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể.

Huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai. Đây là gia đình giáo dân tiêu biểu, thương binh 4 trên 4, đảng viên 52 tuổi Đảng, nguyên là trưởng công an xã, nguyên chủ tịch xã Quang Trung và thăm hỏi động viên cán bộ chiến sĩ công an xã Quang Trung, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Hôm nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị trực tuyến đến công an một số địa phương để giao ban tiến độ xây dựng trụ sở làm việc, nhà ở doanh trại cho công an xã, thị trấn.
Thời gian qua, công an các đơn vị địa phương đã nỗ lực hoàn thành nhiều nhà ở doanh trại cho công an xã thị trấn. Đồng thời, cấp ủy chính quyền địa phương đã quan tâm bố trí thêm phòng ở doanh trại riêng cho cán bộ chiến sĩ công an xã, đảm bảo mục tiêu đề ra.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá cao kết quả thực hiện xây dựng công an xã thị trấn trong tình hình mới theo nghị quyết số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương với mục tiêu đến hết năm 2025.
Phấn đấu hoàn thành việc đầu tư xây dựng nhà ở doanh trại đối với 100% công an xã thị trấn trên toàn quốc.
Đến hết năm 2025, 100% công an xã được đầu tư xây dựng trụ sở làm việc, sinh hoạt, đáp ứng yêu cầu công tác của công an các đơn vị địa phương trong thời gian qua.
Đồng thời, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến yêu cầu thời gian tới, công an các đơn vị địa phương tiếp tục triển khai quyết liệt các nhiệm vụ, đảm bảo tiến độ đề ra, tranh thủ huy động tối đa các nguồn lực đầu tư xây dựng trong quá trình triển khai thực hiện.
Phải đảm bảo chặt chẽ theo đúng quy định của nhà nước và Bộ Công an.
Đối với những địa phương chưa được phê duyệt đề án tổng thể đầu tư cơ sở vật chất xây dựng công an xã thị trấn, Công an tỉnh tiếp tục tham mưu, đề xuất cấp ủy chính quyền địa phương sớm phê duyệt đề án, cam kết nguồn lực để làm cơ sở thực hiện.
Sáng nay tại Hà Nội, đoàn đại biểu dự đại hội thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam nhiệm kỳ 2023-2028 đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, đoàn đã thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ thiên tài của dân tộc, người sáng lập và rèn luyện Đảng ta, cũng như công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc, trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại". Tiếp đó, đoàn đã tới.
trước anh linh chủ tịch hồ chí minh vĩ đại đoàn đã thảnh kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với chủ tịch hồ chí minh vĩ đại
Đây là sự kiện quan trọng khẳng định vai trò của đội ngũ cán bộ công an hưu trí cũng như Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam đóng góp vào quá trình phát triển của lực lượng công an nhân dân.
Vâng thưa quý vị, những cựu cán bộ công an mặc dù đã nghỉ hưu nhưng tình cảm và trách nhiệm của họ dành cho sự nghiệp phát triển lực lượng công an nhân dân vẫn còn nguyên vẹn.
Trong họ vẫn giữ nhiệt huyết, truyền lửa cho các thế hệ trẻ tiếp tục giữ lửa, phát huy truyền thống, xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng vững mạnh.
Trung tướng Nguyễn Xuân Mười, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân. Ông đã có 43 năm công tác. Sau hơn 5 năm nghỉ hưu, vị tướng Công an Nhân dân vẫn dành nhiều thời gian và tâm huyết để truyền lửa cho các học viên các trường công an thông qua những bài giảng, các buổi sinh hoạt truyền thống.
Qua những buổi sinh hoạt truyền thống như thế này, học viên được thấm nhuần về tư tưởng, ý thức chính trị, trau dồi thêm kiến thức chuyên môn và truyền thống vẻ vang của lớp lớp cán bộ công an đi trước đã cống hiến để xây dựng và phát triển lực lượng công an nhân dân vững mạnh như ngày hôm nay.
Tố làm phát sinh tội phạm xuất hiện nhiều hơn, nhất là các nguyên nhân do tác động của dịch COVID-19.
Phạm vi của tội phạm cũng mở rộng, kết nối xuyên biên giới và hoạt động mạnh trên không gian mạng.
Điều này đặt ra nhiều thách thức đối với công tác phòng chống tội phạm, đòi hỏi mỗi quốc gia.
Không chỉ thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội ở trong nước.
Mà trên trường quốc tế phải phối hợp chặt chẽ hơn để cùng chung tay giải quyết các thách thức an ninh truyền thống và phi truyền thống hiện nay.
Chỉ sau 2 tháng vào Việt Nam với danh nghĩa chuyên gia của doanh nghiệp, nhưng thực chất là sử dụng mạng Internet để phạm tội.
Ba đối tượng đang có lệnh truy nã của tổ chức cảnh sát hình sự quốc tế Interpol này đã bị công an Việt Nam phối hợp bắt giữ.
Tháng 4 vừa qua, Bộ Công an và các lực lượng chức năng Việt Nam phối hợp với cảnh sát Campuchia phá chuyên án 568P.
Thu giữ khoảng 44 kg ma túy tổng hợp các loại, 19 kg heroin và tiến hành khởi tố 12 đối tượng.
Về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Những kết quả này là minh chứng cho khả năng tác chiến xuyên biên giới của lực lượng công an Việt Nam.
Trong mối quan hệ hợp tác quốc tế về phòng chống tội phạm ở khu vực. Ngoài những nỗ lực trong nước, Việt Nam cũng đẩy mạnh hợp tác với các nước trong khu vực. Việt Nam luôn nhất quán với quan điểm chung của ASEAN là không khoan nhượng ở cấp độ quốc gia.
Bên cần chủ động nâng cao chất lượng trao đổi thông tin qua cơ quan đầu mối, chia sẻ kinh nghiệm trong công tác phòng chống ma túy, triển khai các đợt cao điểm tuyên truyền, tấn công trấn áp tội phạm ma túy trên tuyến biên giới, tiến hành điều tra chung đối với các vụ án liên quan đến tội phạm về ma túy xuyên quốc gia. Bộ Công an hiện đã có quan hệ song phương với 162 cơ quan thực thi pháp luật của 64 quốc gia và một số vùng lãnh thổ.
Tham gia hoạt động trong 52 tổ chức, diễn đàn hợp tác quốc tế đa phương.
Thiết lập quan hệ nhiều mặt với cơ quan thực thi pháp luật của các nước thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Ký kết trên 150 văn bản hợp tác quốc tế về bảo vệ an ninh trật tự và đấu tranh phòng chống tội phạm.
Quy mô hợp tác trên tất cả lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm được nâng lên tầm chiến lược.
Hình thức, cấp độ hợp tác có nhiều đổi mới, ngày càng đa dạng phong phú.
Biện pháp hợp tác được tiến hành có trọng tâm, trọng điểm.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã triển khai thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
đảng quỹ công an trung ương bộ công an trung ương đã triển khai thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp